Nằm trong chuỗi các hoạt động hưởng ứng 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đảng ủy và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh khối các cơ quan trung ương.
Đã tổ chức khởi công xây dựng nhà tình nghĩa cùng nhiều hoạt động tri ân khác tại tỉnh Quảng Trị.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh khối cơ quan Trung ương đã khởi công nhà tình nghĩa.
Cho mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Lự, 98 tuổi, ở thôn Hà La, xã Triệu Phước, huyện Triệu Phong.
Với tổng kinh phí hơn 100 triệu đồng.
Mẹ Nguyễn Thị Lự có chồng là liệt sĩ Nguyễn Văn Bất, hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống Pháp.
Và người con trai duy nhất là liệt sĩ Nguyễn Văn Hoài, hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Hiện nay tuổi mẹ đã cao, sức khỏe ngày một giảm sút, hoàn cảnh gia đình có nhiều khó khăn.
Cũng trong chiều ngày 21 tháng 7, căn nhà tình nghĩa dành tặng bà Võ Thị Đào.
Ở xóm Kiệt, xã Triệu Long, huyện Triệu Phong chính thức được khởi công xây dựng.
Trong đó Đảng ủy và đoàn khối các cơ quan trung ương hỗ trợ 70 triệu đồng.
Bà Võ Thị Đào từng tham gia kháng chiến và bị chất độc hóa học.
Cùng ngày, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương đã đến dâng hương.
Dâng hoa tại nhà tưởng niệm Tổng Bí thư Lê Duẩn và nhà tưởng niệm đồng chí Trần Hữu Dực.
Vào tối ngày 21 tháng 7, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh khối các cơ quan trung ương.
Phối hợp với tỉnh đoàn Quảng Trị tổ chức chương trình.
Lễ thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Triệu Phong.
Chương trình có sự tham gia của hơn 1.000 đoàn viên, thanh niên và nhân dân huyện Triệu Phong.